Sinh ra và lớn lên ở xã Phước Hòa, huyện Bắc Ái, vùng đất căn cứ địa cách mạng Kiên Trung.
Trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ tại tỉnh Ninh Thuận.
Ông Carter Thơm không chỉ là tấm gương cựu chiến binh làm kinh tế giỏi.
Mà còn giúp cho nhiều hội viên và bà con Rackline nơi đây vươn lên thoát nghèo.
Gần 20 năm trước, ông Carter Thơm lập gia đình, khởi nghiệp với hai bàn tay trắng.
Vợ chồng ông dồn hết số tiền ít ỏi có được để đi mua vài thước vải.
Về đổi lấy một con lợn để nuôi.
Sau 3 năm, ông đổi hết 4 con lợn lấy một con bò cái.
Sau hơn chục năm cần mẫn, đàn bò tăng lên gần 50 con.
Ông đã bán hơn chục con bò để xây dựng nhà.
Mua dụng cụ tiếp tục khai hoang đất trồng ngô lai, mì, lúa, chuối và keo lai.